Vâng, và một câu hỏi tiếp theo xin gửi đến cho bác sĩ Lê Thị Hải ạ.
Một bạn Minh Tâm từ Yên Bái có hỏi là.
Cho em hỏi chế độ dinh dưỡng giàu canxi, ít cholesterol có thể phòng ngừa và giảm đau do viêm khớp dạng thấp hay không?
Mẹ em năm nay 70 tuổi, bị viêm khớp dạng thấp đã lâu.
Xin các chuyên gia tư vấn chế độ ăn uống sinh hoạt giúp mẹ em.
Mẹ em có thể uống thêm sản phẩm chức năng gì ngoài chế độ dinh dưỡng hàng ngày?
Nói chung là đối với một bệnh nhân đã hơn 70 tuổi rồi.
Thì những cái trường hợp mà nhất là đây lại có cái tiền sử viêm đa khớp dạng thấp.
Bây giờ đến cái tuổi già này rồi thì lại có cái thoái hóa khớp sinh lý nữa, nó kết hợp cả vào.
Thế cho nên là cái tình trạng khớp, viêm khớp, đau khớp của bác càng ngày càng tăng lên.
Thế thì hỏi về cái chế độ ăn dinh dưỡng thì nếu như là cái tình trạng dinh dưỡng của bác.
Mà nếu như là không thuộc cái dạng bị thừa cân béo phì.
Thì có thể là vẫn ăn một cái chế độ dinh dưỡng bình thường.
Nhưng mà thường thì theo như tôi được biết thì đối với những người cao tuổi như này.
Mà bị thoái hóa khớp, đặc biệt là phụ nữ thì thường hay kèm theo cái thừa cân béo phì.
Bởi vì tất cả những cái người phụ nữ mà đến lứa tuổi ngoài năm 60 trở ra mà bị thừa cân béo phì.
Thì thường bao giờ cũng đi kèm theo cái thoái hóa khớp, không kể trước đây là còn bị viêm đa khớp nữa.
Thì nếu như mà mẹ bạn mà bị về thừa cân béo phì hay là bị xét nghiệm máu.
Mà có tăng cholesterol máu thì đương nhiên là phải chế độ ăn kiêng rồi.
Phải ăn kiêng những cái thực phẩm giàu cholesterol, ví dụ như là lòng đỏ trứng.
Rồi các cái phủ tạng tim gan bầu dục, các thứ vân vân.
Thế thì là cũng kiêng, mà ngay cả đối với người bình thường thì nói chung là.
Đến cái tuổi cao tuổi này rồi thì cũng nên ăn kiêng cholesterol.
Chứ không phải là khi bị bệnh khớp mới kiêng cholesterol.
Cho nên đương nhiên là bác phải kiêng cholesterol.
Thế còn này thứ hai nữa là tôi cũng xin nhắc lại là nên ăn những cái thực phẩm.
Và cũng là chất béo nhưng mà ăn những chất béo có nguồn gốc từ thực vật.
Ví dụ như các loại dầu là dầu oxit axit omega 3, omega 6.
Thì có rất là tác dụng rất tốt mà người ta đã chứng minh là những cái axit béo này.
Nó có tác dụng làm giảm ức chế cái phản ứng viêm, ức chế phản ứng miễn dịch rất là tốt.
Và bác cũng không nên ăn quá nhiều những chất đạm có nguồn gốc từ động vật.
Hay là những cái axit béo no, đúng không? Béo no bởi vì nó làm tăng cái chất.
Prostaglandin, tức là cái chất mà tăng cái viêm lên.
Cho nên làm cho cái khớp nó sẽ đau tăng hơn lên.
Thế cho nên là một cái lời khuyên của tôi đối với bác, đối với chị ăn của người thì.
Nói chung đây là một cái lời khuyên chế độ ăn của người cao tuổi.
Mà đã là người cao tuổi rồi thì ba cái thứ mà chúng ta cần phải ăn ít.
Đó là muối mặn, đó là đường, đó là chất béo. Đấy là ba cái thứ mà bác cần phải ăn kiêng.
Và cái thứ hai nữa là một chế độ ăn giàu các loại ngũ cốc.
Và ăn đủ nhu cầu năng lượng nếu như là thừa cân béo phì.
Thì ăn đủ nhu cầu năng lượng để làm sao mà giảm được cân xuống.
Khi chúng ta giảm được cân xuống thì cái tình trạng, cái gánh nặng.
Sức nặng cho khớp nó cũng sẽ giảm đi rất là nhiều.
Và ăn nhiều các loại rau xanh hoa quả để cung cấp các loại vitamin và khoáng chất.
Tốt chung cho sức khỏe của người già cũng như là chung tốt cho sức khỏe của xương khớp.
Vâng ạ, xin cảm ơn bác sĩ Hải ạ.
Vâng, câu hỏi tiếp theo xin được gửi cho tiến sĩ Đậu Xuân Cảnh.
Tôi bị đau khớp gối đã chục năm nay, mỗi buổi sáng không thể vận động ngay được.
Rất đau, khớp gối bị cứng lại. Tôi phải xoa bóp rất lâu mới đi được.
Tôi đã đi khám ở khoa ngoại Bệnh viện Đại học Y, bác sĩ bảo tôi bị thoái hóa khớp gối.
Tôi mong muốn được thay khớp gối nhưng bác sĩ khuyên chưa nên.
Hiện nay mỗi năm tôi đi tiêm vào khớp 2 đến 3 lần, mỗi lần tiêm cũng đỡ được một tháng.
nhưng nghe nói rất hại. Xin bác sĩ tư vấn cho tôi làm thế nào để thoát khỏi căn bệnh này.
Tôi muốn điều trị bằng đông y để không ảnh hưởng tới sức khỏe, tôi nên khám và điều trị như thế nào?
Về vấn đề bạn nêu thì cái thoái hóa đến khớp gối.
Thì điều trị bằng y học cổ truyền là thứ nhất là có thể là điều trị hiệu quả cho bạn.
Cho nên bạn có thể đến chỗ các cơ sở y học cổ truyền.
Để có thể giúp.
Để mà cho bà được có thể là điều trị cái bệnh này hiệu quả.
Đặc biệt là chỗ Học viện Y Dược Cổ truyền Việt Nam chúng tôi.
Trong đó có cái bệnh viện Tuệ Tĩnh là bệnh viện thực hành của trường.
Chúng tôi điều trị thường xuyên có 40-50 bệnh nhân thoái hóa đốt sống cái khớp gối này.
Và chúng tôi sẽ điều trị bằng cái phương pháp dùng thuốc y học cổ truyền.
Dùng các cái xoa bóp, bấm huyệt cũng như châm cứu và các cái phương pháp khác của y học cổ truyền để đem lại cái.
Hiệu quả cho bạn.
Và có mấy, ở đây thì có mấy cái hiệu quả.
Hiệu quả thứ nhất là vừa bạn không phải đau, giảm đau tôi một cách tối đa.
Rồi bà có thể đi lại bình thường.
Rồi các cái hoạt chức năng khớp gối trở lại bình thường.
Tuy nhiên có một cái việc rất quan trọng đó là.
Như tôi vừa nói là y học cổ truyền trong thời gian chúng tôi điều trị cho.
Điều trị thì cũng không có một tác dụng phụ gì.
Do đó bác yên tâm. Và một cái đặc điểm rất quan trọng nữa đó là tính tái phát thì.
Nếu bị tái phát thì tái phát ở mức độ cái thời gian tái phát rất là lâu.
Và cái mức độ tái phát cũng rất là nhẹ.
Do đó là chúng tôi nghĩ rằng cái phương pháp y học cổ truyền để mà điều trị trong cái thoái hóa khớp gối này.
Là một phương pháp rất là hiệu quả.
Vâng, cảm ơn tiến sĩ Cảnh ạ.